Ngày 15 tháng 10 tại Hà Nội, đoàn đại biểu cấp cao Campuchia do Thống tướng Men Saman.
Ủy viên Thường trực Bộ Chính trị Đảng Nhân dân Campuchia, Phó Thủ tướng Chính phủ Hoàng gia Campuchia dẫn đầu.
Đã đến thăm và làm việc tại trụ sở Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV.
Thực hiện chủ trương của chính phủ hai nước về thúc đẩy hoạt động đầu tư, thương mại, du lịch song phương.
Từ năm 2009, BIDV đã thành lập các hiện diện thương mại tại thị trường Campuchia trong lĩnh vực tài chính, ngân hàng, bảo hiểm.
Đến nay, BIDV là định chế tài chính Việt Nam đi đầu trong các hoạt động đầu tư trực tiếp và hợp tác tài chính tín dụng tại Campuchia.
Các hiện diện thương mại của BIDV tại Campuchia đã thực hiện tốt các sứ mệnh, mục tiêu, nhiệm vụ được giao và hoạt động kinh doanh hiệu quả.
Khẳng định được vị thế, thương hiệu, uy tín trong các lĩnh vực hoạt động.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội Campuchia.
Đặc biệt sau 10 năm thành lập và phát triển, Ngân hàng Đầu tư và Phát triển Campuchia BIDC.
Đã trở thành một trong 10 ngân hàng thương mại lớn nhất tại đất nước Chùa Tháp về quy mô và tổng giá trị tài sản đạt 795 triệu đô la Mỹ.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Men Sam An chúc mừng những thành tựu và đóng góp của BIDV, BIDC.
Và các hiện diện thương mại khác đối với nền kinh tế Campuchia trong 10 năm qua.
bà mensam an cho biết kể từ khi bidc và các hiện diện thương mại khác đối với nền kinh tế campuchia trong mười năm qua
Các hiện diện khác của BIDV được thành lập tại Campuchia, hoạt động đầu tư của các doanh nghiệp Việt Nam và Campuchia có nhiều khởi sắc.
BIDV, BIDC đã thể hiện sự năng động và trách nhiệm trong việc kết nối các doanh nghiệp, thúc đẩy hoạt động đầu tư và phát triển mối quan hệ giữa hai quốc gia.
Phó Thủ tướng Campuchia cũng ghi nhận BIDC và các hiện diện thương mại của BIDV luôn tuân thủ đầy đủ các quy định pháp luật Campuchia.
Tích cực, gương mẫu trong việc thực hiện các chủ trương, định hướng, chỉ đạo của chính phủ.
Và các cơ quan liên quan tại Campuchia.